Theo thông tin từ Tổng cục Thủy lợi, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, mưa lũ do bão số 3 chưa gây sự cố về hồ chứa.
Tuy nhiên, nếu tình hình mưa bão vẫn tiếp tục thì hàng trăm hồ chứa có nguy cơ không an toàn vì bị hư hỏng nặng hoặc đang trong quá trình sửa chữa.
Theo Tổng cục Thủy lợi, hiện trong vùng mưa lũ do bão số 3, các hồ chứa vẫn đang được vận hành theo đúng quy trình.
Được tổ chức trực 24 trên 24, đảm bảo an toàn.
Tuy nhiên, nếu tiếp tục có mưa lớn thì Bắc Bộ có 81 hồ, Bắc Trung Bộ có 32 hồ bị hư hỏng cần đặc biệt lưu ý.
Đến cuối ngày 3 tháng 8, mưa đã gây ngập lụt cho khoảng 2.500 hecta cây trồng tại Bắc Ninh, Hải Dương, Nam Định và Thanh Hóa.
Tổng cục Thủy lợi yêu cầu các địa phương tiếp tục tổ chức trực ban, tổng hợp tình hình thời tiết, vận hành công trình thủy lợi, hồ chứa.
Phòng chống ngập lụt, tổ chức kiểm tra và tăng cường vận hành công trình để tiêu úng cho lúa.